Hệ thống cảng biển Nghi Sơn được quy hoạch với tổng cộng là 62 bến.
Hiện 19 bến đã đi vào hoạt động. Tuy vậy, hoạt động xuất nhập khẩu tại đây vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Theo thống kê, nhiều doanh nghiệp trong tỉnh Thanh Hóa vẫn thực hiện xuất nhập khẩu hàng hóa qua.
Cảng Hải Phòng và Quảng Ninh. Nguyên nhân là do các doanh nghiệp chủ yếu mới thực hiện gia công.
Việc chỉ định giao hàng xuất nhập khẩu đến và đi tại cửa khẩu do đối tác nước ngoài quyết định.
Bên cạnh đó, lượng hàng thông qua cảng Nghi Sơn chủ yếu là hàng xuất khẩu, dẫn tới mất cân đối về.
Container, hãng tàu phải chuyển vỏ container từ nơi khác về dẫn đến phát sinh chi phí.
Nhằm tháo gỡ khó khăn, sắp tới Nghi Sơn sẽ tăng cường quảng bá năng lực vận hành, xây dựng.
Chính sách hỗ trợ, hiện đại hóa hệ thống vận tải đường bộ để giảm chi phí vận chuyển cho doanh nghiệp.
Xây dựng dịch vụ logistics chọn gói, đóng container tại nơi sản xuất, thu hút các hãng vận tải mới.
Để tạo sức cạnh tranh về dịch vụ cung ứng cho doanh nghiệp thực hiện thủ tục xuất nhập khẩu.